Tại Hà Nội, Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Tổng cục Thống kê và Cơ quan Phụ nữ Liên Hợp Quốc.
Tổ chức hội thảo về dữ liệu liên quan đến giới trong giảm nhẹ rủi ro thiên tai và biến đổi khí hậu.
Hội thảo đã nhấn mạnh vai trò quan trọng của phụ nữ trong công tác giảm thiểu rủi ro thiên tai.
Khi thiên tai xảy ra, tỷ lệ phụ nữ và trẻ em bị thương hay tử vong do thiên tai.
Cao hơn 14 lần so với nam giới.
Theo các chuyên gia nhận định, điều này là do tỷ lệ phụ nữ được tham gia vào việc góp ý.
Và đưa ra những giải pháp cũng như tham gia các lớp tập huấn về phòng chống thiên tai.
Và biến đổi khí hậu không cao đã cản trở khả năng ứng phó phục hồi.
Thích nghi với thiên tai và tác động của biến đổi khí hậu trong tương lai.
Kinh nghiệm thực tiễn ở nhiều quốc gia cho thấy phụ nữ đóng vai trò sống còn.
Trong các hoạt động giảm thiểu rủi ro thiên tai và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, vai trò của họ vẫn chưa thực sự được ghi nhận.
Do đó, hội thảo tập trung vào nhận diện những ưu tiên quan trọng về bình đẳng giới.
Và những hành động cần thiết mà các chính phủ và các đối tác phải làm.
Trong quá trình triển khai khung hành động Sendai và giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Đồng thời, các đại biểu đã cho rằng cần có những hỗ trợ để biến những cam kết này thành hiện thực.